Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại Tập đoàn Thuận An, đến thời điểm hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 6 bị can, trong đó có 3 bị can là chủ tịch, tổng giám đốc, phó tổng giám đốc Tập đoàn Thuận An.
Bị can là lãnh đạo cán bộ quản lý Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nông nghiệp tỉnh Bắc Giang.
Mở rộng điều tra, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo các đơn vị tổ chức có liên quan cung cấp thông tin và toàn bộ hồ sơ liên quan đến gói thầu số 3 thi công xây dựng đoạn km 0 đến km 20+500 thuộc dự án đầu tư xây dựng đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông thành phố Buôn Ma Thuột.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và Quảng Nam cũng yêu cầu các sở ban ngành thuộc tỉnh và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương chỉ đạo các phòng, đơn vị, địa phương liên quan rà soát các công trình, dự án đầu tư trên địa bàn có liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Thuận An.